Chương trình An ninh ngày mới xin được tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông, trong 4 ngày nghỉ lễ từ ngày 1 tháng 9 đến ngày 4 tháng
Toàn quốc đã xảy ra 79 vụ tai nạn giao thông, làm chết 48 người, bị thương 51 người.
Toàn bộ số vụ tai nạn xảy ra trên đường bộ, đường sắt và đường thủy không xảy ra tai nạn.
Thực hiện công tác tuần tra kiểm soát đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên tuyến đường bộ.
Cảnh sát giao thông công an các địa phương đã kiểm tra, phát hiện, xử lý 41.214 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền hơn 60 tỷ đồng, tạm giữ 941 xe ô tô, 12.700 xe mô tô, 106 phương tiện khác.
Tước 6.298 giấy phép lái xe các loại.
Các đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc thuộc Cục Cảnh sát Giao thông kiểm tra.
Lập biên bản 296 trường hợp vi phạm, phạt tiền hơn 1 tỷ đồng.
Tước giấy phép lái xe 140 trường hợp, tạm giữ 19 phương tiện.